Trong 15 ngày tới, thành phố Hồ Chí Minh vẫn triển khai lấy mẫu xét nghiệm để bóc tách nguồn lây nhiễm và điều trị kịp thời F0.
Đồng thời căn cứ vào kết quả đánh giá để phân loại lại vùng nguy cơ.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai công tác xét nghiệm tại địa bàn dân cư từ nay đến ngày 30 tháng 9.
Theo đó, tại vùng đỏ và vùng cam sẽ thực hiện lấy mẫu toàn bộ người dân trên địa bàn 3 lần trong 7 ngày theo hộ gia đình.
Bằng phương pháp test nhanh mẫu gộp hoặc RT-PCR mẫu gộp.
Còn tại vùng vàng, vùng xanh, vùng cận xanh sẽ thực hiện xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp đại diện hộ gia đình.
Gộp 10 mẫu cho vùng xanh, vùng cận xanh và gộp 5 mẫu cho vùng vàng, tần suất lặp lại từ 5 đến 7 ngày một lần.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cũng đề nghị các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Triển khai lấy mẫu xét nghiệm để bóc tách ngay nguồn lây nhiễm và điều trị kịp thời f.
Đồng thời căn cứ vào kết quả đánh giá để phân loại lại vùng nguy cơ sau ngày 14 tháng